Trong năm vừa qua, tốc độ tăng trưởng nông lâm ngư nghiệp trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh khá cao.
Với mức tăng 6,2%, gần gấp đôi tăng trưởng bình quân cả nước. Giá trị sản xuất trên mỗi hectare đạt 502 triệu đồng.
Trong năm 2018, nông nghiệp Thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục chuyển dịch theo hướng nông nghiệp đô thị.
Giảm diện tích lúa một vụ và diện tích mía hiệu quả thấp sang các loại cây trồng, vật nuôi có giá trị kinh tế cao.
Như hoa lan, mai, cây kiểng, rau an toàn, bắp, cỏ chăn nuôi, chim yến, bò thịt, cá cảnh.
Giá trị sản xuất nông nghiệp đạt hơn 21.400 tỷ đồng, tăng 6,5%.
Có hơn 400 ha diện tích canh tác, tăng 4,8% so với cùng kỳ năm 2017.
Năm 2019, Nông nghiệp Tp Hcm tập trung nghiên cứu, ứng dụng công nghệ sinh học.
Để sản xuất giống cây, giống con chất lượng, năng suất cao, phát triển 6 loại cây trồng vật nuôi chủ lực.
Theo hướng sản xuất nông nghiệp công nghệ cao.
Tiếp tục triển khai đầu tư 4 dự án, gồm dự án đầu tư xây dựng khu nông nghiệp công nghệ cao.
Phát triển sản xuất kết hợp du lịch sinh thái, nâng cao chất lượng các tiêu chí xây dựng nông thôn mới.
Đẩy mạnh đào tạo nghề cho khu vực nông thôn.